Ngày 26 tháng 6 tại Hà Nội, Ban Quản lý các dự án lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức hội thảo tổng kết dự án hỗ trợ chuẩn bị sẵn sàng thực hiện REDD cộng ở Việt Nam giai đoạn 2.
REDD Cộng là một sáng kiến quốc tế nhằm hỗ trợ tài chính và kỹ thuật cho các nước đang phát triển.
Với mục tiêu giảm phát thải khí nhà kính, góp phần giảm thiểu biến đổi khí hậu.
Thông qua các nỗ lực chống suy thoái rừng, chống mất rừng, bảo tồn trữ lượng carbon rừng.
Quản lý rừng bền vững, tăng cường chữ lượng carbon rừng.
Việt Nam đã tham gia REDD cộng vào năm 2008, tới nay đã có hơn 45 dự án đã được triển khai tại Việt Nam.
Tạo nền tảng về mặt thể chế, chính sách và kỹ thuật cho REDD cộng để tiến tới thực hiện các hoạt động REDD cộng.
Và chi trả dựa trên kết quả giảm phát thải hoặc hấp thụ carbon.
Dự án được triển khai từ tháng 11 năm 2016 đến ngày 30 tháng 6 năm 2017.
Tại Hà Nội và 6 tỉnh Bắc Trung Bộ, đó là Thanh Hóa, Nghệ An.
Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế với tổng kinh phí gần 5,7 triệu đô la Mỹ.
Trong đó vốn ODA viện trợ không hoàn lại 5 triệu đô la Mỹ đến từ quỹ đối tác carbon trong nông nghiệp.
Ủy thác qua Ngân hàng Thế giới.